Trồng đã lâu năm, có thời điểm những cây nhãn của người dân huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La dần thoái hóa, cho sản lượng và chất lượng thấp.
Trước tình hình đó, huyện Sông Mã đã triển khai nhân rộng mô hình nhãn ghép hiệu quả, góp phần tăng thu nhập cho người nông dân, thúc đẩy kinh tế nông nghiệp của địa phương phát triển.
Diện tích trồng nhãn của gia đình ông Đào Ngọc Bằng cũng như nhiều gia đình ở bản Hải Sơn 2, xã Triềng Khong đã cho thu hoạch từ nhiều năm trước, nhưng năng suất và chất lượng rất thấp.
Nguyên nhân được xác định là do chất lượng giống kém, cây già cỗi và bà con chưa có kỹ thuật chăm sóc cải tạo vườn nhãn sau thu hoạch.
Trước tình hình đó, từ các mô hình ghép nhãn, cải tạo vườn tạp của trạm khuyến nông huyện Sông Mã, năm 2009, gia đình ông Bằng và các gia đình trồng nhãn trong bản đã mạnh dạn thay thế và cải tạo những diện tích nhãn bị già cỗi thoái hóa.
Chỉ sau 2 năm ghép, cây nhãn đã cho thu hoạch với sản lượng khá lớn.
Khi ghép chuyển đổi sang cải tạo sang cái giống.
Nhãn miền Thiết này thì cái thứ nhất là cái năng suất nó đẩy lên rất cao, và cái thứ hai nữa là cái giá trị từ giá trị dinh dưỡng rồi cái giá trị kinh tế là nó hiệu quả lên thậm chí đến 250 đến 300.
Nếu cứ duy trì được cái hiệu quả như hiện nay thì giữa cân đối giữa cái đầu tư giá vật tư đầu vào và cái ổn định cái giá chỉ cần mức 20.000 đồng một cân là cái đời sống của nhân dân được giữ rất ổn định và có hướng phát triển.
Để giúp bà con nông dân cải tạo vườn tạp, cán bộ kỹ thuật trạm khuyến nông huyện thường xuyên hướng dẫn bà con thực hiện việc trồng, ghép và chăm sóc cây ghép theo đúng quy trình kỹ thuật.
Giống nhãn ghép mới là nhãn chín muộn, thường có giá bán cao hơn nên đã đem lại thu nhập cao ổn định cho các hộ nông dân.
Phòng cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện tập trung chỉ đạo đội ngũ cán bộ khuyến nông.
Trực tiếp là xuống từng hộ dân rồi từng bản để tuyên truyền vận động và xây dựng các cái mô hình điểm về ghép cải tạo vườn nhãn.
Thứ hai nữa là vận động bà con nhân dân áp dụng các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật như là bón phân thâm canh, rồi lựa chọn các cái loại giống nó phù hợp với cái điều kiện thực tiễn của địa phương để phát triển cái cây nhãn ghép này có hiệu quả.
Thực tế cho thấy, những năm gần đây, cây nhãn đã thực sự trở thành cây trồng chủ lực cho giá kinh tế cao, đem lại cuộc sống ổn định cho nhiều hộ gia đình trong huyện.
Năm 2018, trên địa bàn toàn huyện Sông Mã đã có trên 4.000 hectare nhãn ghép mắt trong tổng số trên 6.000 hectare trồng nhãn.
Với sản lượng quả ước đạt khoảng 40.000 tấn, người trồng nhãn sông Mã đang hy vọng vào một mùa nhãn được mùa, được giá.